Tại Phú Thọ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lễ phát động Tháng Hành động vì trẻ em năm 2018 với chủ đề Vì cuộc sống an toàn lành mạnh cho trẻ em. Tới dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, lãnh đạo Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ.
Tại lễ phát động, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định, cùng với các nước trên thế giới, trong những năm qua, Việt Nam đã xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật, chính sách và huy động các tổ chức chính trị xã hội để trẻ em ngày càng được chăm lo bảo vệ tốt hơn.
Phó Chủ tịch nước cho rằng, bên cạnh những kết quả đạt được, môi trường sống của trẻ em vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro, đặc biệt trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Với sự bùng nổ về công nghệ thông tin, đặt ra cho các cơ quan nhà nước, các tổ chức chính trị, xã hội cần phải hành động và quyết tâm, có giải pháp tích cực hơn nữa để trẻ em được chăm sóc, được quan tâm, được giáo dục, được sống vui chơi trong môi trường an toàn, lành mạnh hơn.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các cơ quan liên quan, các tổ chức cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, phối hợp chặt chẽ, đồng bộ để luật trẻ em và các văn bản pháp luật về trẻ em được thực thi hiệu quả, tổ chức các hoạt động phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em, các diễn đàn trẻ em, thăm hỏi, tặng quà, cấp học bổng, hỗ trợ phẫu thuật các dị tật, các bệnh hiểm nghèo ở trẻ em, nhất là trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.